Cứ vào những ngày đầu năm mới, người Giáy ở Tả Van, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai lại mở hội xuống đồng.
Để cầu cho mưa thuận, gió hòa, mùa màng bội thu, người yên vật thịnh.
Đây là lễ hội truyền thống của người Giấy, nhưng nhiều năm nay đã lan rộng.
Và trở thành lễ hội chung của cả vùng thung lũng Mường Hoa.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này, xin mời quý vị và các bạn cùng tham gia vào lễ hội xuống đồng của người Giấy.
Để cảm nhận nét đẹp văn hóa cổ truyền, tình yêu thương giữa con người.
Và sự giao hòa giữa con người với thiên nhiên.
Các dân tộc.
Khác thì gọi người Giấy là Sa.
Sa có nghĩa là cát, tức là một cái tộc người chuyên sống ở vùng gần sông suối, thung lũng.
Là chữ giấy ở đây mang một cái ý nghĩa là tiết kiệm, dành dụm.
sắp mầu dân tộc
Nghệ nhân ưu tú Sần Tráng, người có kiến thức sâu sắc nhất trong cộng đồng người Giấy.
Luôn đau đáu và mong muốn được đến những nơi có người Giấy sinh sống.
Để tiếp tục nghiên cứu, khám phá, thu thập, lưu truyền các tập tục văn hóa dân tộc Giấy cho đời sau.
Bao năm qua, ông đã sưu tầm được hàng trăm bài dân ca, câu đố, tục ngữ dân tộc Giấy.
Hệ thống khái quát về dân tộc Giấy như tên gọi, địa danh, lễ Tết, cưới hỏi, tang ma.
Người Giấy có một cái truyền thuyết là cho trong những cái cuộc chạy loạn.
Thì có các cái đoàn người cùng chạy.
Thế thì đoàn đi trước, đoàn đi sau.
Có đoàn thì nghỉ ở một cái bờ suối, sau đó thì bắt được tôm, cá về nướng.
Tôm thì càng nướng càng đỏ, cho nên là chưa cho là chưa chín.
Vì thế cho nên là đến lúc tôm cháy rồi thì mới cho là chín rồi thì mới đi đuổi theo cái đoàn đi trước.
Thế thì cái đoàn đi trước là vừa đi vừa chặt cây ở rừng để đi.
Thì trong cái số cây bị chặt ấy thì có cả cây chuối.
Thì cây chuối thì như chúng ta biết đấy là chặt xong cái là nó lại trồi lên luôn.
Cho nên cái đoàn đi sau thấy cái cây chuối nó trồi lên thì bảo là cái đoàn đi trước đã đi lâu lắm rồi, cho nên bây giờ chặt cây, cây đã lại trồi lên như thế này rồi.
Cho nên không đi tiếp nữa mà ở lại cái bên cái bờ suối đó để làm ăn.
Cho nên là cho đến bây giờ thì người Giáy là sinh sống ở toàn những cái vùng thung lũng, rồi gần sông suối, rồi những cái đồng bằng.
Địa bàn cư trú truyền thống của người Giáy chủ yếu ở Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu và Yên Bái với tổng số gần 60.000 người.
Tại Lào Cai, người Giấy sống ở bản Tả Va.
Giấy, xã Tả Văn, huyện Sapa với hơn 140 hộ dân.
Những ngôi nhà truyền thống của người Giấy có tuổi đời từ 80 đến 100 tuổi như thế này còn rất ít.
Trong ngôi nhà, chủ nhà trưng bày nhiều vật dụng truyền thống mà cho đến ngày nay ít được người Giấy sử dụng đến ngoài những bộ trang phục truyền thống.
Bộ khung dệt của người Giáy này có những đặc điểm riêng khác với dân tộc khác.
Ông Sần Tráng tỏ ra tiếc nuối bởi giờ đây phụ nữ Giấy đã không còn sử dụng khung dệt này nữa.
Có thêm những tiện nghi hiện đại, nhưng về cơ bản, người Giấy ở đây vẫn giữ nguyên nét văn hóa và nếp sinh hoạt truyền thống.
Người già trong đó có ông Sần Tráng, ngoài những lúc cộng đồng và gia đình có công có chuyện là thời gian họ tìm đến nhau với thú vui tiêu khiển.
Chiến lợi phẩm là những hạt thóc, hạt ngô.
Chúng là lương thực, là nguồn sống gắn bó, nuôi dưỡng bao thế hệ.
Lúa, ngô vì thế cũng đi vào đời sống tâm linh như một nguyên liệu đắt giá.
Giờ đây, nhờ vào công cuộc đổi mới, cuộc sống dựa vào nông nghiệp đã đủ ăn, nhiều hộ cũng đã dư thừa.
Vào những ngày đầu năm mới, họ thường tổ chức lễ hội xuống đồng như để cảm ơn các thần linh đã ban cho họ.
Điều kiện thuận lợi về thời tiết giúp mùa màng tươi tốt.
Lễ hội xuống đồng của người Giáy hay còn gọi là lễ hội Róng Vọc, được tổ chức trên một thửa ruộng rộng và tương đối bằng phẳng.
Trước ngày lễ diễn ra, chính quyền cùng người dân địa phương chuẩn bị nguyên vật liệu để gia cố nơi làm lễ, chuẩn bị các trò chơi dân gian trong phần hội.
Một số gia đình tranh thủ dựng lều để bán hàng lưu niệm và đồ ăn.
Công tác chuẩn bị cho lễ hội được cộng đồng thực hiện một cách chú đáo với các nghi thức làm quả còn, chặt cây nêu.
Chủ làng chịu trách nhiệm cắt và trang trí vòng nhật nguyệt để treo trên ngọn nêu.
Vài ngày nay, người già, người có uy tín trong bản tập trung tại nhà bí thư xã để cùng nhau chuẩn bị những đồ cần thiết.
Trong buổi lễ. Một nghi thức không thể thiếu trong lễ xuống đồng của người Giáy là ném còn.
Trên ngọn cây nêu sẽ được trang trí các vòng dây có màu sắc thích mắt.
Những điệu múa phổ biến này thường xuyên được trình diễn tại các lễ hội, các tour du lịch và các sự kiện lớn ở địa phương.
Mặc dù tuổi đã cao, sức đã yếu, song nghệ nhân ưu tú Sần Tráng luôn có mặt tại những thời điểm như thế này để cố vấn và hướng dẫn thêm cho đội múa thực hành đúng truyền thống của dân tộc. Về.
những chiếc vòng dây này được làm hết sức đầu kỳ bằng những kỹ thuật truyền thống và đôi tay khéo léo của các nghệ nhân trong bản

Ví dụ như múa quạt, múa bắt chim, rồi thì múa chiêng, rồi một số cái điệu múa khác nữa.
Thì đấy là những cái điệu múa mà hiện nay người Giáy đang sử dụng.
Hai nữa là hiện nay cái số cán bộ của người Giấy tham gia các cái hoạt động lĩnh vực nghệ thuật.
Thì cũng đã có nhiều người tốt nghiệp các cái trường nghệ thuật.
Cho nên về bây giờ là có sáng tạo thêm, dàn dựng thêm các cái điệu múa.
Cho nên bây giờ là cái người Giáy cũng đã có phong phú về các cái điệu múa riêng của mình.

Từ sáng sớm, đông đảo bà con các dân tộc.
Ở xã Hầu Thào, Lao Trải dồn xuống, rồi xã Bản Hồ, Bản Phùng ngược lên.
Du khách từ thị trấn Sapa cũng tới dự, làm cho lễ hội đông vui tới vài nghìn người.
Ai ai cũng diện những bộ trang phục rực rỡ với tâm lý háo hức đi dự hội.
Tuy vốn là lễ hội truyền thống của người Giấy, nhưng gần đây đã lan rộng.
Trở thành lễ hội chung của cả vùng thung lũng Mường Hoa.
Người dân địa phương tranh thủ kiếm thêm đồng ra đồng vào.
Từ những quán hàng với những đồ.
Ăn đơn giản như thế này. Khách du lịch nước ngoài tiếp tục đi bộ theo hướng Tả Van về vui hội.
Đến giữa buổi sáng, không khí ngày hội đã trở nên náo nhiệt hơn.
Sặc sỡ hơn ngay cả với những du khách.
Trước giờ dựng cột nêu, chủ lễ buộc vòng nhật nguyệt vào ngọn cây.
Chờ giờ Thìn bắt đầu dựng.
Đúng giờ, chủ lễ ra hiệu lệnh cho các thanh niên bắt đầu dựng cột nêu.
Và trôn gốc thật chặt.
Khi chôn cột nêu, phải lựa chọn sao cho vòng mặt trời quay về đông.
Vòng mặt trăng quay về phía Tây.
Cột còn được làm từ cây mai dài khoảng 10 đến 20 sải tay để cả ngọn, sau đó uốn cong phần ngọn để buộc vòng mặt trời, mặt trăng. Nghiên cứu sâu hơn nữa thì các cái đồ vật đó là người ta đều có các cái đồ vật.

Gọi là vòng mặt trời mặt trăng. Thế thì cái vòng mặt trời mặt trăng ấy là.
Khi ném còn là phải ném thủng được cái vòng đó thì cái năm đó mới có thể là suôn sẻ thuận lợi.
Cho nên chúng ta cũng có thể hiểu theo cái ý nghĩa nếu mà nghiên cứu sâu hơn nữa.
Thì nó lại cũng mang tính chất là phồn thực của cái lễ hội này.
Bởi vì cầu cho mùa màng phát triển rồi gia súc phát triển.
Rồi con người bình an, rồi thì các thứ này khác.
Tiếng trống khai hội mở màn cho hàng loạt các chương trình vui chơi, ca hát.
Lễ hội xuống đồng ra đời và phát triển từ chính cuộc sống lao động, sản xuất của người Giấy ở Tà Văn.
Đã hàng trăm năm nay, nên nó mang tính lịch sử và nhân văn sâu sắc.
Đây là sinh hoạt văn hóa cộng đồng mang tính chất tâm linh, kết hợp với diễn xướng dân gian.
Từ nghệ thuật ngôn từ, nghệ thuật tạo hình, nghệ thuật trình diễn dân gian.
Và các trò chơi dân gian gắn liền với đời sống tinh thần người Giấy.
Xã Tả Van, huyện Sapa nói riêng và cộng đồng người Giấy nói chung.
Ngày nay, lớp trẻ người Giấy tuy tham gia lễ hội thường xuyên.
Nhưng ít người biết được ý nghĩa nhân văn của lễ hội cùng những nghi lễ, phong tục truyền thống của dân tộc.
Chương trình lễ hội xuống đồng như này thì mọi năm em cũng tham gia và có tham gia những tiết mục văn nghệ. Còn giới trẻ bây giờ ở đây thì mọi người cũng có ý thức tham gia những cái chương trình này.
Hơn nữa là ở đây có các câu lạc bộ, họ dạy hát những điệu hát truyền thống và những điệu múa truyền thống.
Để mà mình có thể là lưu giữ lại những cái nét văn hóa và truyền lại cho những người sau.
Để giới thiệu với du khách trong và ngoài nước.
Cũng như giúp giới trẻ người Giấy hiểu hơn về văn hóa.
Truyền thống của dân tộc mình.
Năm nay, ban tổ chức đã đưa trích đoạn đám cưới của người Giấy lên sân khấu trình diễn.
Quy trình đón dâu trong đám cưới của người Giáy khá cầu kỳ.
Khi nhà trai đi đón dâu đến cổng nhà gái sẽ phải trải qua một nghi lễ gọi là lễ giữ.
Đoàn nhà trai bị chặn ngang bởi tấm vải đỏ.
Sau đó, đoàn đón dâu được thầy cúng dùng nước té lên người để đuổi tà ma trước khi lên đường sang nhà trai.
Muốn qua được cửa ải này, nhà trai cần phải biết hát đối đáp với nội dung xin nhà gái bỏ tấm vải đỏ cấm ngay đường vào.
Người Giấy quan niệm làm dâu là một việc khó.
Chính vì thế, các lời hát trong nghi thức trao dâu là những lời tâm sự, dạy bảo chân thành của mọi người đối với cô dâu.
Những lời dạy bảo này sẽ giúp cô dâu ứng xử tốt hơn với họ hàng nhà chồng, nhất là bố mẹ và anh em của chú rể.
Thủ tục xin dâu xong, nhà trai cử một phụ nữ khỏe mạnh đón và cõng cô dâu đi.
Nếu gần, cõng đến tận nhà, ở xa phải đi ngựa.
Đồng bào Giấy quan niệm rằng đám cưới càng lớn, càng đông vui thì hạnh phúc cũng thiêng liêng bền chặt.
Hội với hàng trăm vận động viên chân đất là người dân địa phương tham gia đua tài các môn thể thao như leo cột mỡ lấy quà.
Môn thể thao đổ nước vào chai đòi hỏi sự khéo léo, nhanh nhẹn của các chàng trai.
Hay môn thể thao đẩy gậy phù hợp với tố chất của đồng bào dân tộc thiểu số nói chung.
Tuy cần nhiều sức mạnh nhưng để thắng được đối thủ.
Người chơi cũng cần có kỹ, chiến thuật, sự khéo léo, dẻo dai và tâm lý thi đấu ổn định.
Việc khó nhất khi chơi môn nhảy bao bố này là phải giữ được thăng bằng vì rất dễ bị vấp ngã khi cố sức nhảy nhanh để vượt qua đối thủ.
Du khách nước ngoài tỏ ra thích thú khi được trực tiếp khám phá những trò chơi tại lễ hội.
Một ngày thật ý nghĩa và tràn ngập tiếng cười.
Đối với họ, tất cả đều lạ lẫm và thú vị.
Ở đây rất là tuyệt vời.
Tôi thấy người Mông rất thân thiện, đồ ăn rất ngon và các trò chơi thì thú vị.
Kể cả trang phục và âm nhạc cũng rất hay, tôi rất thích.
Lễ hội xuống đồng tiếp tục thu hút đông đảo người dân đến tham gia.
Tuy là lễ hội của người Giáy, nhưng số lượng người Mông tham gia áp đảo.
Với sắc chàm đặc trưng.
Ngay cả những du khách nước ngoài khi trả lời phỏng vấn ở trên cũng chỉ nhắc đến người Mông.
Dường như họ không biết rằng đây là lễ hội của người Giấy.
Sống cùng với các dân tộc khác trên địa bàn như Mông, Dao, người Giáy bị ảnh hưởng không nhỏ về phong tục tập quán, văn hóa, văn nghệ.
Làm thế nào để mà giữ gìn được thì với cái xu thế hội nhập thì cái này là cũng khó.
Chỉ có cái là nhà nước cố gắng đầu tư để tiếp tục sưu tầm những cái vốn truyền thống, ví dụ như ca múa, rồi thì phong tục tập quán, rồi truyền dạy cho cái lớp trẻ để giữ được cái đó.
Nếu mà không giữ được thường xuyên thì ngày Tết, ngày lễ là cũng nên giữ.

các dân tộc cũng đang bảo lưu tốt truyền thống văn hóa của dân tộc
Van vẫn đang bảo lưu tốt truyền thống văn hóa của dân tộc.
Thông qua các lễ hội. Cộng đồng ở đây chưa bao giờ có sự đồng thuận và cam kết bảo vệ cao như bây giờ.
Với những giá trị lịch sử, văn hóa, khoa học tiêu biểu, lễ hội xuống đồng của người Giáy đã được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Sau lễ hội này, bà con lại bắt tay vào lao động, sản xuất khẩn trương, bận rộn và hứa hẹn một vụ mùa bội thu.

Trong số đó, cây sáo mông dù nhỏ bé, dù khiêm nhường nhưng được xem như viên ngọc quý và là linh hồn của người Mông vùng Tây Bắc.
Trong chương trình Người giữ gìn bản sắc ngày hôm nay, chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị và các bạn một nghệ nhân luôn tâm huyết với văn hóa dân tộc trên mảnh đất Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đó là nghệ nhân Giàng Xeo Gà.
Người Mông quen gọi cây sáo này là sáo lưỡi gà bởi xét về cấu tạo, sáo Mông cũng chỉ có 7 lỗ như các loại sáo thông thường, nhưng phần lỗ thổi sáo được gắn một lưỡi đồng.
Mặc dù vẫn chỉ có 7 lỗ như các loại sáo khác, nhưng nếu biết cách thổi, người ta vẫn có thể thể hiện được đầy đủ các cung bậc cảm xúc.
Vui, hờn, yêu, ghét, nhớ, thương, tủi, giận, v v.

Tri kỷ của người Mông từ lúc nào không hay. Với ông Giàng Xeo Gà cũng vậy.
Sinh ra ở xã Hầu Thào, huyện Sapa, ngay từ nhỏ, ông Giàng Seo Gà đã lớn lên bên tiếng khèn, tiếng sáo mông mê hoặc.
Từ chất thông minh cộng với niềm đam mê cháy bỏng nên Giàng Xeo Gà rất nhanh đã học được cách làm và thổi thuần thục cả khen và sáo.
Vì gia đình khó khăn, không đủ tiền mua một cây kèn, ông Giàng Seo Gà chuyển sang chơi sáo.
Nhưng cũng chính vì thế, cuộc chơi của ông với cây sáo nhỏ lại dài hơn kỳ vọng.
Ông thành thục việc làm sáo, công việc vốn yêu cầu người học phải thực sự chuyên tâm và cẩn thận, tỉ mỉ đến từng chi tiết.
Tiếng sáo của ông da diết, chân tình và có hồn đến nỗi chưa ai ở vùng đất này có thể vượt qua được.
Ngày xưa ở trên Sapa có nhiều người thổi nhưng mà tôi tính là.
Chỉ một hai người thì thổi thì mới hình như là mới vào tâm của mọi người.
Tôi còn nhớ ngày xưa tôi còn trẻ, tôi đi thoát ly ấy, tôi còn trẻ thì mỗi lần tôi lên Sapa thì.
Đài truyền hình Sapa người ta mời tôi vào đấy để mà ghi âm ấy, ghi âm xong thổi thì một khi.
Một ngày chủ nhật mà khi mà mọi người đang đi trên đường nghe.
Cái tiếng sáo vút lên trên đài truyền thanh của huyện là cả đoàn người đi đường đứng hết.
Mà ngồi đấy nghe đến khi hết cái bài sáo của tôi.
Là họ mới đi.
Âm thanh của sáo mông rất độc đáo.
Khi thì trầm đục, khi thì trong trẻo êm ái như tiếng thủ thỉ, thấm sâu vào lòng người.
Kỹ thuật làm sáo để tạo ra được những âm thanh đặc trưng như vậy không phải dễ.
Để có được những âm thanh như thế là nhờ sự kết hợp của nhiều yếu tố trong quá trình chế tác.
Vị trí các lỗ sáo, khoảng cách, cách lựa chọn nguyên liệu làm sáo đều rất quan trọng.
Ông Gà không chỉ là người yêu tiếng sáo và yêu văn hóa Mông.
Ông còn luôn mong muốn nhiều người Mông cũng sẽ hiểu và yêu văn hóa dân tộc mình như thế.
Người làm sáo giờ không còn nhiều bởi người thổi ngày một ít đi.
Các loại sáo cũng được bán sẵn.
Trăm cây đều đẹp như nhau, nhưng không thấy tinh thần của người Mông trong ấy.
Bởi thế, ông Gà luôn mong muốn truyền dạy lại cho những người trẻ cách làm, cách thổi.
Để giữ lại tinh thần dân tộc mình qua tiếng sáo Mông.
Khi họ nghe thấy mình thổi sáo họ mê chết mê mệt chứ mà.
Và họ học thì họ bảo ôi bây giờ chúng cháu là chả có ai dạy được rồi.
Nhiều cái rất là khó cái đó.
Do vậy là bây giờ tôi cũng có tuổi rồi và tôi cảm thấy là từ xưa đến nay là chưa ai người bắt kịp.
Theo cái nhìn thổi của tôi.
Nhiều khi cũng lo như là lửa đốt là không đào tạo được ai.
Cố gắng đào tạo thằng con mà chưa biết là khi mà tôi nghỉ hưu thì không biết nó có thổi được bằng bố hay là chưa.
Mình may mắn mình có một ông bố cũng rất tâm huyết về cái văn hóa truyền thống.
Thì mình tiếp xúc với văn hóa truyền thống của người Mông là từ rất nhỏ.
Phải nói là từ cái khoảng là ngày xưa mình chưa đi học thôi.
4 năm tuổi người ta nhận biết rằng gì?
Đấy, mà khi mà bố mẹ đưa cái nhạc cụ bố mẹ thổi ra bố mẹ.
Học không? Mình bảo không.
Nhưng mà sau khi mà mình ảnh hưởng tới cái âm hưởng của nhạc cụ của dân gian người Mông.
Từ bố mẹ là mình bắt đầu mới là tiếp xúc và bắt đầu học hỏi, bắt đầu cảm nhận được cái hai cái đẹp của văn hóa truyền thống người Mông.
Chẳng ai có thể thổi sáo Mông hay hơn chính những chàng trai Mông.
Bởi đó là cây sáo họ tự tay làm ra.
Là cây sáo gắn bó với họ trên mọi nẻo đường.
Chia sẻ với họ tất thảy mọi cung bậc cảm xúc.
Trong cuộc sống.
Nó không đơn giản chỉ là một loại nhạc cụ vô tri vô giác mà là một phần không thể tách rời.
Qua tiếng sáo, người ta thấy một phần tâm hồn, tính cách và cuộc sống của người Mông vừa khoáng đạt, vừa chân chất, thật thà mà vẫn chan chứa tình cảm.
Những âm thanh mà tiếng sáo bộc lộ là linh hồn của người Mông.
Gửi gắm và thể hiện tiếng lòng của mình với bạn bè, với cộng đồng và với vẻ đẹp của vùng cao bao la, hùng vĩ.
Nghe tiếng sáo, người ta sẽ hiểu được tâm hồn của một dân tộc luôn chiếm những đỉnh núi cao nhất trên miền Tây Bắc này.
Quý vị thân mến, cùng với sự đổi thay trong cuộc sống hôm nay, đã có không ít nét văn hóa truyền thống của người Mông dần bị mai một.
Nhưng văn hóa Mông sẽ không dễ dàng bị mất đi khi vẫn còn đó những nghệ nhân tâm huyết với nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Và chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
nhân dịp bộ phim của chúng tôi đến đây
Đầu xuân năm mới, thay mặt cho những người làm chương trình, xin gửi tới quý vị khán giả lời chúc sức khỏe, may mắn và thành công.
Chúc một năm mới an khang, thịnh vượng.